Đây chỉ là trúng gió thôi, cho nên là họ chậm đưa người đột quỵ đến các cơ sở y tế.
Chính vì vậy mà đã bỏ qua cái cơ hội được cấp cứu cũng như là cứu sống cho người bệnh.
Xin bác sĩ cho biết là khi mà gặp trường hợp đột quỵ thì chúng ta nên hành xử như thế nào?
Khi mà gặp đột quỵ chúng ta nên làm như thế nào?
Thật ra từ trước đến nay thì chúng ta sẽ có rất nhiều cái điều mà chúng ta khuyên làm.
Nhưng mà trên thực tế cho đến bây giờ chúng tôi rút ra một kinh nghiệm.
Và có lẽ là một cái thông điệp phổ biến đến cộng đồng một cách nhanh nhất và dễ hiểu nhất.
Tại vì là như thế này, khi mà chúng ta nhận biết các dấu hiệu đột quỵ xảy ra.
Có thể là ngay những người thân trong gia đình, thậm chí ngay bệnh nhân cũng có thể nhận biết được.
Bằng những cái dấu hiệu rất là dễ nhận biết.
Chẳng hạn như chúng ta thấy là mặt bị méo, miệng bị méo.
Tức là mặt nó không cân đối.
Thứ hai là tay.
Thì tay của bệnh nhân hoặc chân của bệnh nhân thì vận động một bên nó kém.
Và cái thứ ba nữa là cái nói của chúng ta nó khó.
Chỉ cần ba cái dấu hiệu đấy thôi.
Thứ nhất là biến dạng ở mặt.
Thứ hai là khó vận động một bên tay hoặc và cả chân.
Và thứ ba nữa là nói năng, phát ngôn nó khó.
Thì ba cái dấu hiệu đấy thì chúng ta đủ để nhận biết rằng là chúng ta vừa bị đột quỵ.
Và nhanh nhất thì là chúng ta đến một cơ sở y tế.
Mà chúng tôi cũng đang cố gắng là sẽ thông báo đến những người dân.
Là cơ sở y tế nào trong thời gian tới, là cơ sở y tế nào.
Có khả năng mà gọi là giải quyết cái vấn đề đột quỵ ấy một cách là hiệu quả nhất.
Bởi vì chúng ta biết rằng là trong thời gian 3 tiếng.
Nếu như mà chúng ta có những cái phương tiện.
Cũng như chúng ta điều trị một cách kịp thời.
Thì những cái tai biến đấy nó có thể là bình phục.
Và chúng ta không bị liệt nữa, miệng mặt chúng ta không bị méo nữa.
Và chúng ta nói không khó nữa.
Còn nếu mà qua thời gian 3 tiếng ấy thì sẽ có những cái di chứng.
Dầu gì chúng ta vẫn nói khó, chúng ta vẫn vận động chân tay khó.
Và chúng ta mặt chúng ta vẫn bị méo.
Đấy là nhẹ nhất là như vậy.
Như vậy là chúng ta đã biết cách hành xử khi mà gặp những cái biểu hiện của căn bệnh đột quỵ.
Chính bản thân mình hoặc là với những người thân của mình.
Nhưng Hồng Anh lại đến thời điểm này muốn đặt một câu hỏi với bác sĩ đó là.
Chúng ta không nên làm gì trong trường hợp mà chúng ta gặp người bị bệnh đột quỵ?
Tuyệt đối không được làm.
Thật ra là có rất nhiều điều chúng ta không nên làm.
Và thậm chí cái thời gian đấy thì chúng ta ngoài cái chuyện hỗ trợ người bệnh.
Làm sao thí dụ như là bệnh nhân đang ở ngoài trời.
Thì chúng ta đưa vào trong nhà, nằm ở những nơi ấm áp, tránh gió lùa.
Và đặt ở những cái tư thế làm sao cho bệnh nhân an toàn.
Còn chúng tôi không khuyên người chúng ta làm bất cứ một cái gì khác.
Quan trọng nhất đấy là sự cứu chữa kịp thời của các bác sĩ hoặc những người có chuyên môn hoặc là cán bộ y tế.
Thưa bác sĩ, đột quỵ có thể dự đoán được trước hay không?
Và bác sĩ có thể chỉ rõ những.